Trong không khí ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc diễn ra trên khắp cả nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Tuần đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam năm hai nghìn
Từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 11 năm 2019 tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chương trình nhằm tôn vinh truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch.
Tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Du khách đến làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam trong dịp này.
Được tham gia vào chuỗi hoạt động tôn vinh truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với nhiều nội dung giao lưu văn hóa, thể thao và du lịch hấp dẫn.
Chúng tôi cùng nhau khái quát lại những cái hoạt động của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong cái công tác giữ gìn bản sắc văn hóa các cái dân tộc.
Và đây cũng là một cái cách thức để chúng tôi truyền thông với nhân dân cả nước.
Về cái ý nghĩa của cái ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Du khách có cơ hội tìm hiểu những nét văn hóa đặc trưng như hát then.
Đàn tính của các dân tộc Tày, Nùng.
Trong nghi lễ này thì là sẽ là báo cáo đến trời đất cùng chư vị tôn thần.
Cùng các vị thổ công thành hoàng.
Với ý nghĩa là sau một năm thì là đến bây giờ là tạ ơn trời đất đã phù hộ.
Tạ ơn những vị thánh thần đã phù hộ cho bản làng, cho dân thôn.
Ngoài ra còn tổ chức hội thảo khoa học nhằm nâng cao nhận thức.
Truyền thông báo chí trong việc bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa dân tộc Việt Nam, tổ chức các buổi triển lãm ảnh.
Tuần lễ đại đoàn kết các dân tộc được tổ chức tại làng văn hóa.
Nhằm khơi dậy truyền thống yêu nước, lòng tự hào tự tôn dân tộc.
Thông qua các hoạt động phát huy bản sắc văn hóa trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.